Sau khi gây thương tích cho Quân thì Thuận đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Vào ngày 5 tháng 11 năm 2019, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Châu Đốc đã ra quyết định truy nã.
Đối với Đoàn Minh Thuận về tội cối gây thương tích.
Đến ngày 9 tháng 10, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã phát hiện và bắt giữ được Thuận.
Khi đối tượng đang lẩn trốn tại một nhà trọ ở thị xã Tân Uyên, tỉnh Bình Dương.
Và phần cuối như thường lệ sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Và tới đây bản tin nhanh 9 giờ.
Cũng dừng để kết thúc. Mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục theo dõi các chương trình tiếp theo trên ANTV.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Vũ Tuấn Hoàng, sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại P2603 A2.
Trung cư 176 Định Công, huyện đảo Hoàng Sa.
Thành phố Đà Nẵng về tội cưỡng đoạt tài sản.
Cũng phạm tội cưỡng đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Là đối tượng Hoàng Thị Hà, sinh năm 1973, hộ khẩu thường trú tại thôn Kim Đề, xã Hà Ngọc, huyện Hà Trung, tỉnh Thanh Hóa.
Còn về tội đánh bạc, Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an thành phố Hà Nội.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Bùi Minh Thông, sinh năm 1969, hộ khẩu thường trú tại 44.
Khu 3 Văn Quán, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ 0692321667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.